Thưa quý vị, một ngày mới lại bắt đầu và tình hình thời tiết ngày hôm nay có gì đáng lưu ý không anh Trung Kiên nhỉ?
Vâng, thưa chị Hiền Minh và thưa quý vị khán giả, Đông Bắc Bộ hôm nay sẽ nhiều mây vào sáng sớm.
Và sẽ có sương mù rải rác, trưa chiều thì trời nắng. Trong khi đó thì Tây Bắc Bộ và vùng núi.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, Quảng Bình đến Phú Yên, Tây Nguyên, Nam Bộ thì nắng nóng.
Và nắng nóng gay gắt trên 38 độ C. Riêng vùng Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Vâng, với thời tiết nắng nóng ở hầu hết các khu vực như vậy thì chúng ta cần hết sức chú ý.
Tới các vấn đề về sức khỏe, phải không anh Trung Kiên?
Dạ đúng rồi ạ.
Và thưa quý vị, nếu như phải làm việc ngoài trời thì quý vị hãy lưu ý.
Không làm việc từ 11 giờ trưa tới 14 giờ chiều.
Nếu buộc phải ra ngoài thì hãy nhớ đội mũ rộng vành, đeo kính râm và bôi kem chống nắng.
Trước khi ra khỏi phòng khoảng 30 phút.